Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc hội nghị cấp cao Liên Hợp Quốc khu vực Á Âu.
Tăng cường hợp tác về thuận lợi hóa trung chuyển, thương mại và thực hiện chương trình nghị sự hai nghìn ba mươi.
Vì sự phát triển bền vững. Hội nghị do Bộ Ngoại giao phối hợp với cơ quan đại diện cấp cao của Liên Hợp Quốc.
Về nhóm các nước kém phát triển, các nước đang phát triển không có biển và các nước đảo nhỏ đang phát triển tổ chức.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Đây là năm thứ hai triển khai chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững vì người dân.
Là chương trình nghị sự được hỗ trợ bởi nhiều đối tác về phát triển bền vững, chia sẻ trách nhiệm.
Không để cho bất cứ quốc gia nào bị bỏ lại sau.
Chính vì thế mà các nước cần cam kết, ủng hộ, đẩy mạnh.
Hợp tác quốc tế với nhiều bên để giúp đỡ các quốc gia đạt được mục tiêu phát triển bền vững.
Tin tưởng các đối tác hợp tác dựa trên sự phát triển có lợi giữa các quốc gia phát triển và đang phát triển.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cho rằng, với kinh nghiệm 30 năm đổi mới.
Việt Nam hiểu rõ tầm quan trọng của thương mại và đầu tư đối với tăng trưởng kinh tế và xóa đói giảm nghèo.
Là một thành viên có trách nhiệm trong các tổ chức quốc tế.
Thời gian qua, Việt Nam đã mở rộng hợp tác hỗ trợ các nước trong khu vực.
Nhất là các nước láng giềng trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Cũng theo Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Thời gian qua, Lào và Việt Nam cũng đã triển khai mô hình một cửa ở cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Song Sa Vạt và hiện đang hợp tác để Lào tiếp cận với cảng Vũng Áng để thông qua đó đưa hàng hóa của Lào ra thế giới.
Cũng như phát triển đường cao tốc từ Lào sang Việt Nam, tạo điều kiện trong thông thương hàng hóa.
Chúng tôi đã hợp tác với Việt Nam trong thời gian dài và có mối quan hệ sâu sắc.
Việt Nam hỗ trợ cho Lào rất nhiều.
Chúng tôi đánh giá cao việc Việt Nam thực hiện một cửa với Lào.
Việt Nam còn hỗ trợ Lào về đường ống dẫn dầu tới Lào.
Sau phiên khai mạc, các đại biểu tham dự 6 phiên họp thảo luận chuyên đề tập trung vào các nội dung về trung chuyển.
Thuận lợi hóa thương mại trong thúc đẩy thực hiện chương trình nghị sự 2030 ở các nước không có biển.
Các biện pháp thúc đẩy hợp tác giữa các nước không có biển, các nước trung chuyển trong lĩnh vực hải quan.
Tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư, xây dựng các tuyến trung chuyển liên quốc gia.
Thu hút nguồn vốn và xây dựng các khuôn khổ pháp lý song phương và đa phương cần thiết.
Vai trò của các tổ chức quốc tế và khu vực, tổ chức tài chính, ngân hàng và các nhà tài trợ.
Trong việc hỗ trợ các nước không có biển và trung chuyển khắc phục khó khăn.
Và tham gia ngày càng sâu vào các chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu.